Dự thảo phương án thi Trung học phổ thông quốc gia và xét tuyển đại học cao đẳng năm 2017 đã thu hút được rất nhiều ý kiến đóng góp của giáo viên, chuyên gia giáo dục trong nước và nước ngoài với nhiều luồng ý kiến khác nhau.
Vậy Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp thu các ý kiến này như thế nào? Có điều chỉnh cho phù hợp với thực tế hay không? Môn toán có tiếp tục thi trắc nghiệm hay không? Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Ngay sau khi công bố dự thảo phương án thi xét tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2017 của Bộ Giáo dục và Đào tạo nhằm lấy ý kiến rộng rãi trong xã hội, đã có rất nhiều bình luận, tranh cãi xung quanh phương án thi này.
Trong đó, Hội Toán học Việt Nam kiến nghị hoãn việc áp dụng hình thức thi trắc nghiệm khách quan, tiếp tục thi tự luận đối với môn toán trong kỳ thi xét tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2000.